Kính thưa quý vị, Tòa án Nhân dân thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử Nguyễn Hoàng Sơn, 31 tuổi, 1 năm tù.
Nguyễn Hoàng Nhật, 28 tuổi, là em ruột Sơn, cùng ngụ phường 1 thị xã Giá Rai, 9 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, vào khoảng 18 h 30 phút ngày 9 tháng 8, Nhật điều khiển xe máy đi qua chốt kiểm soát dịch tại phường 1 thị xã Giá Rai để đi lấy tiền.
Tuy nhiên Nhật không có giấy đi đường và ra đường khi không cần thiết trong lúc địa phương đang giãn cách theo chỉ thị 16 nên không được qua chốt.
Nhật đã dùng lời lẽ thô tục xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ. Sau đó bị cáo chạy xe về nhà và kể lại sự việc cho anh ruột là Nguyễn Hoàng Sơn nghe.
Khoảng 20 giờ cùng ngày, Nhật tiếp tục chạy xe qua chốt chửi bới thách thức lực lượng chức năng.
Lúc này Sơn mang theo dao tự chế đến chốt xông vào đe dọa những người làm nhiệm vụ.
Khi công an thị xã đến giải quyết, Sơn và Nhật dùng cây sắt và dao để phản kháng. Bị truy đuổi, cả hai bỏ lại xe máy và hung khí, nhảy xuống sông tẩu thoát và bị bắt giữ sau đó.
Hội đồng xét xử cho rằng hành vi của hai bị cáo ảnh hưởng nghiêm trọng đến an ninh trật tự xã hội, đặc biệt là công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19 của địa phương. Do đó tuyên phạt hai bị cáo với mức án trên để giáo dục răn đe.